Thưa quý vị, thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội đã thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp xử lý các trường hợp thanh thiếu niên vi phạm pháp luật, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tuy nhiên, hiện tượng thanh thiếu niên tụ tập, điều khiển xe lạng lách đánh võng vào các dịp cuối tuần, ngày lễ, Tết vẫn phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông, trật tự xã hội.

tuy nhiên hiện tượng thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe lạng lách đánh võng vào các dịp cuối tuần ngày lễ tết vẫn phức tạp tiêm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông trật tự